Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã khai mạc hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng.
Để đánh giá tình hình kết quả công tác phòng chống tham nhũng từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay và đề ra phương hướng nhiệm vụ thời gian tới.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng lần này có ý nghĩa sâu xa là nhìn lại 5 năm qua.
Kể từ khi thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, chúng ta đã đạt được những bước tiến gì, còn tồn tại khó khăn gì, rút ra được kinh nghiệm gì và phải làm như thế nào?
Để tiếp tục quyết tâm làm tốt, làm có hiệu quả, đẩy mạnh cuộc chiến chống giặc nội xâm này.
tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Thì tổ chức hội nghị tạm gọi là lần thứ nhất, hội nghị toàn quốc về phòng chống tham nhũng.
Nhưng tôi hiểu hội nghị lần ấy chỉ có ý nghĩa mở đường, định hướng. Có chừng nào nhìn lại công tác thực tế nhưng nó chưa nhiều.
Chính là chúng ta thống nhất với nhau những phương hướng để thực hiện cái nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Và chính là từ đấy.
Nó mở ra một cái bước phát triển mới mà bây giờ phải nhìn lại, chưa dám nói là tổng kết nhưng thôi tạm gọi là sơ kết để chúng ta đi tiếp.
Vì cuộc chiến này còn khó khăn, phức tạp, gian khổ, lâu dài, đầy thử thách.
Chịu sức ép rất lớn từ tất cả nhiều phía. Và mong rằng sau hội nghị này có một bước chuyển biến mới.
Mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn.
Hiệu quả cao hơn.
Sau hơn 4 năm thực hiện kết luận của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng tháng 5 năm 2000.
Và nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Công tác phòng chống tham nhũng đã có một bước tiến mạnh.
Đạt được nhiều kết quả toàn diện, tích cực, rõ rệt, góp phần cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe.
Từng bước ngăn chặn tiêu cực, suy thoái trong Đảng, để lại dấu ấn tốt.
Tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội.
Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực đã trở thành phong trào, xu thế.
Được nhân dân đồng tình đánh giá cao, được các tổ chức quốc tế ghi nhận.
Nhiều quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước được ban hành.
Nhằm tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị và phòng chống tham nhũng.
Vừa để phòng ngừa, cảnh báo, răn đe, ngăn chặn, vừa là căn cứ để phát hiện, xử lý sai phạm.
Từ năm 2014 đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hơn 840 tổ chức Đảng.
Và 58.120 đảng viên vi phạm, trong đó có gần 2.720 đảng viên vi phạm về tham nhũng, cố ý làm trái.
Nhất là Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra, làm rõ nhiều sai phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Quyết định kỷ luật, đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương thi hành kỷ luật.
Nhiều tổ chức và đảng viên là cán bộ cao cấp của Đảng, Nhà nước vi phạm, cả đương chức, chuyển công tác và đã nghỉ hưu.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay đã thi hành kỷ luật 50 cán bộ diện Trung ương quản lý.
Trong đó có 9 đồng chí là Ủy viên Trung ương, nguyên là Ủy viên Trung ương.
Khai trừ một đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm được phát hiện.
Điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh, đúng pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể đó là ai.
Điển hình là các vụ án Dương Chí Dũng, Nguyễn Đức Kiên, Trịnh Xuân Thanh, Phạm Công Danh, Hà Văn Thắm, Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, công tác phòng chống tham nhũng được chỉ ra vẫn còn những hạn chế.
Như công tác tuyên truyền, giáo dục về phòng chống tham nhũng hiệu quả chưa cao.
Chưa tạo được sự chuyển biến căn bản về nhận thức và hành động của cán bộ, đảng viên, công chức và người dân về phòng chống tham nhũng.
Vẫn còn tư tưởng lo ngại việc đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, xử lý nghiêm khắc nhiều cán bộ, đảng viên sai phạm.
Sẽ làm giảm sự đổi mới, sáng tạo, làm chùn bước những người dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, làm chậm lại phát triển.
Công tác phát hiện, xử lý tham nhũng vẫn chưa đáp ứng yêu cầu, tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng còn thấp.
Phát hiện và xử lý tham nhũng ở nhiều địa phương chưa có chuyển biến mạnh mẽ, rõ rệt.
Vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh, nể nang, né tránh, ngại va chạm trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tham nhũng vặt chưa được ngăn chặn hiệu quả.
Từ thực tiễn công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua, đã có nhiều bài học kinh nghiệm được rút ra.
Trong đó xác định quyết tâm chính trị là yếu tố hàng đầu quyết định sự thành công của công tác phòng chống tham nhũng.
Quyết tâm chính trị phải được thể hiện bằng những hành động cụ thể, những việc làm thiết thực, hiệu quả.
Với sự gương mẫu, quyết liệt của người đứng đầu Đảng, Nhà nước, cấp ủy chính quyền các cấp, cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Sự vào cuộc của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Thực tiễn cho thấy, ở đâu người đứng đầu kiên quyết đấu tranh chống tham nhũng thì ở đó tham nhũng rất ít xảy ra và ngược lại.
Bên cạnh đó, phải kiên quyết, kiên trì xây dựng một cơ chế phòng ngừa chặt chẽ để không thể tham nhũng.
Một cơ chế răn đe, trừng trị nghiêm khắc để không dám tham nhũng và một cơ chế bảo đảm để không cần tham nhũng.
Như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã kết luận tại Hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.